Công tác này cũng đã bộc lộ những bất cập, không ít lần gây những thiệt hại đáng kể.
Nếu không kịp thời có biện pháp chấn chỉnh, giá trị di sản sẽ có nguy cơ mất mát không lấy lại được.
Có thể lấy ví dụ ở ngay tại Hà Nội, nơi được gọi là thủ đô di sản.
Năm 2015, Hà Nội đã kiểm kê và phân loại 5.922 di tích.
Bên cạnh những di sản thế giới, di tích quốc gia đặc biệt như Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hồ Gươm.
Đã được bảo vệ chỉnh trang cảnh quan và bảo tồn đúng mực.
Hà Nội còn có tới 500 di tích xuống cấp nghiêm trọng.
Tuy nhiên, điều đáng lo ngại trước hết lại chính là việc tu bổ tôn tạo.
Luôn theo xu hướng đập đi xây mới hoành tráng hơn cái cũ.
Trong một bài viết có tiêu đề "Xâm hại di tích ở Hà Nội, chạy theo sai phạm tới bao giờ?"
Trên báo Tiền Phong online từ cuối năm 2018. Tác giả Bảo Hân đã thống kê những sai phạm tiêu biểu.
Trong việc xâm hại di tích ở Hà Nội.
Theo đó, chỉ tính từ năm 2015, có thể điểm mặt chỉ tên hàng loạt công trình vi phạm nghiêm trọng ở Hà Nội.
Chẳng hạn, cuối năm 2015, báo chí phát hiện công trình nguy nga Hương Nghiêm Pháp Đường.
Mọc lên trong khu vực chùa Cổ Thiên Trù, khu vực bảo vệ một của di tích quốc gia khu danh thắng Hương Sơn.
Đó là tòa nhà được xây theo lối kiến trúc khác biệt với quần thể di tích tại Chùa Hương.
Điều đáng nói ở đây chính là sự.
Loanh quanh của chính quyền Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức khi vụ việc được phát hiện.
Nhà chùa khẳng định huyện có chữ ký đồng ý vào tờ trình để xây dựng.
Nhưng tới thời điểm công trình xuất hiện thì huyện lại nói là không nhớ cụ thể về tờ trình này.
Nhiều người vẫn chưa quên loạt sai phạm tại chùa Trăm Gian, từ việc tự ý hạ giải xây dựng gác khánh.
Và sau này là tu sửa vượt quá phép ở khu vườn tháp, nhà Ni.
Sư trụ trì chùa Trăm Gian đã từng phải đứng lên.
Khóc xin lỗi tại một cuộc họp kiểm điểm trách nhiệm.
Câu chuyện sai phạm trong quá trình tu bổ di tích vẫn đi theo vết xe đổ.
Tại di tích quốc gia ở chùa Khúc Thủy, Thanh Oai, mọc thêm hàng loạt công trình như nhà tăng.
Nhà ni, tượng đài Phật kích thước khổng lồ, bếp ăn của nhà sư và Phật tử bao vây ngôi chùa cổ.
Hơn trăm bức tượng dát vàng được đặt dọc hai bên lối đi vào chùa khiến cảnh tượng càng trở nên lạ lẫm.
Vụ việc này chưa được xử lý.
Vụ việc khác lại xảy ra nghiêm trọng hơn.
Cuối năm 2018, lấy lý do đình xuống cấp nghiêm trọng và không trông chờ ở nguồn kinh phí.
Người dân thôn Lương Xá, xã Liên Bạt, huyện Ứng Hòa tự ý hạ giải.
Không phân loại cấu kiện và biến ngôi đình gỗ thành ngôi đình bê tông xa lạ.
Ngôi đình Lương Xá với nhiều mảng chạm quý từ thế kỷ 17 bỗng được bê tông hóa trong vòng thời gian ngắn.
Cũng theo tác giả bài viết.
Nhìn lại hàng loạt vi phạm di tích nghiêm trọng ở Hà Nội.
Nhiều chuyên gia cho rằng xử phạt vi phạm di tích như gãi ngứa hoặc theo kiểu dơ cao đánh khẽ.
Mỗi khi tái diễn tình trạng sai phạm lại ra văn bản chạy theo để chữa cháy.
Một số ý kiến cho rằng cần phải coi vi phạm trong lĩnh vực này là trọng án.
Thậm chí bỏ tù người chịu trách nhiệm để xảy ra vi phạm nghiêm trọng.
Như thế may ra người ta mới biết sợ để làm đúng chức trách.
Không tái diễn tình trạng vi phạm.

Phần còn lại của chương trình hôm nay là bài.
Trách nhiệm bảo tồn di sản của tác giả Thành Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Bức tranh sơn mài Vườn Xuân Trung Nam Bắc.
Là tác phẩm được danh họa Nguyễn Gia Trí tâm huyết thực hiện trong suốt 20 năm.
Từ năm 1969 đến năm 1989. Năm.
1990, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mua bức tranh này.
Tặng lại Bảo tàng Mỹ thuật Tp Hcm.
Năm 2013, bức tranh được công nhận là bảo vật quốc gia.
Một tác phẩm có giá trị như vậy lẽ ra phải được bảo vệ, bảo quản nghiêm cẩn đúng cách.
Vậy mà đầu năm 2019, nhiều du khách đến thăm Bảo tàng Mỹ thuật Tp Hcm.
Không khỏi ngỡ ngàng khi thấy bức tranh có diện mạo khác hẳn.
Màu sắc nhạt nhòa, sự lấp lánh của chất liệu sơn mài.
Tạo nên chiều sâu bức tranh đã không còn giữ được.
nguyên nhân là do nơi lưu giữ sơn mài sơn mài không có sơn mài
Giữ và trưng bày bức tranh đã vệ sinh tranh.
Thay vì cần mời chuyên gia khảo sát đánh giá thực trạng xuống cấp của tranh.
Để có biện pháp tu sửa, phục chế thích hợp.
Đồng thời quá trình bảo dưỡng phải do người có chuyên môn kiểm tra giám sát nghiêm ngặt.
Thì một số người có trách nhiệm đã thực hiện công việc quan trọng này.
Một cách vô cùng cẩu thả, tìm một thợ sửa sơn mài để chọn mặt gửi vàng.
Hậu quả là bề mặt bức tranh đã bị can thiệp thô bạo bằng nước rửa chén.
Chu, giấy giáp 2000, loại giấy có tác dụng mài mòn cao, khiến tranh bị hư hỏng nặng.
Lãnh đạo Cục Mỹ thuật Nhiếp ảnh và Triển lãm, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch nhận định.
Tác phẩm sơn mài Vườn Xuân Trung Nam Bắc có thể coi là hiện vật chiếm tới 50% thương hiệu.
Giá trị và uy tín của Bảo tàng Mỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Bức tranh quan trọng như vậy đó, vậy mà họ lại không đánh giá đúng.
Và có đầu tư đúng mực với báu vật này. Thật là đáng tiếc.
Vụ việc nêu trên chưa hết nóng thì mới đây dư luận lại tiếp tục xôn xao về sự kiện.
Cụm tháp ở Bình Định là tháp Đôi ở thành phố Quy Nhơn, được xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia năm 1980.
Cụm tháp Bánh Ít ở Tuy Phước được xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia năm 1982, bị xâm phạm thô bạo.
Bằng cách thức, các khung sắt treo biển quảng cáo du lịch được khoan và bắt vít thẳng vào tường tháp cũng như mặt tháp.
Cho dù ngày 7 tháng 5 năm 2019, Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Bình Định lập tức chỉ đạo khắc phục, người làm sai sẽ phải chịu trách nhiệm.
Nhưng chắc chắn những vết khoan lỗ chỗ trên bề mặt tháp cổ sẽ không thể xóa bỏ để trả lại vẻ nguyên vẹn đã có.
Thiệt hại từ sự cẩu thả, thiếu hiểu biết gây ra cho di tích sẽ là tổn thất không thể bù đắp.
Thực tế những năm qua, hiện tượng xâm hại các di sản văn hóa đã xảy ra nhiều lần.
Cũng nhiều lần, một số tổ chức địa phương cá nhân phải rút kinh nghiệm, nhưng xem ra vấn đề này vẫn không hề được chú ý đúng mức.
Những bất cập trong công tác bảo quản, tôn tạo, phục chế các di sản vật thể, sản phẩm vật chất có giá trị lịch sử, văn hóa, khoa học.
Bao gồm di tích lịch sử, văn hóa, danh lam thắng cảnh, di vật cổ vật, bảo vật quốc gia, vẫn chưa được triệt để khắc phục, gây hậu quả nghiêm trọng khiến dư luận lo lắng.
Mặc dù dư luận nhiều lần cảnh báo, song các sự việc liên tục xảy ra những năm gần đây đã minh chứng cho điều này.
Năm 2010, dự án trùng tu tôn tạo thành nhà Mạc Tuyên Quang đã biến một di tích quốc gia hơn 400 năm thành lò gạch một ngày tuổi như nhận xét của nhiều người.
Năm 2014, ngay trước lễ công bố quyết định bảo vật quốc gia bia Sùng Thiện Diên Linh thời Lý, một trong 37 bảo vật quốc gia được công nhận.
Vào năm 2013, đang được lưu giữ tại chùa Long Đọi Sơn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam, đã bị phá hủy nghiêm trọng.
Nguyên do cũng bởi vì muốn tân trang vệ sinh bia.
Ban quản lý di tích đã sử dụng một nhóm thợ xây làm sạch bia cổ bằng bàn chải sắt, đá mài, giấy giáp.
Sự can thiệp phi khoa học đã gột sạch những nét rêu phong, làm biến dạng dấu tích ngự bút của Hoàng đế Lý Nhân Tông.
thời từ năm một nghìn sáu mươi sáu đến năm một nghìn một trăm linh
Đến năm 1128 trên bề mặt của tấm bia.
Cũng trong năm này, Đình Quang Húc ở xã Đông Quang, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Được xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia năm một nghìn chín.
Sau 3 năm triển khai dự án trùng tu tôn tạo đã bị biến thành một ngôi đình hoang phế.
Vì kết cấu cột kèo bị siêu vẹo, chắp vá, chi tiết trang trí nhem nhuốc, cẩu thả.
Không bảo đảm tính mỹ thuật, đình lại không có người trông coi.
Dự án trùng tu quét vôi cụm công trình bia quốc học hay còn gọi là đài tưởng niệm chiến sĩ Trận Vong.
Nằm ở bờ nam sông Hương, được Ủy ban Nhân dân thành phố Huế giao Trung tâm Công viên Cây Xanh Huế làm chủ đầu tư, thực hiện.
Cũng vấp phải sự phản ứng của cộng đồng.
Bởi quá trình trùng tu, nhiều chi tiết vốn là biểu tượng chung cho văn hóa truyền thống Việt Nam.
Trong hệ thống hoa văn của di tích đã bị cạo đi, đồng thời lớp sơn mới màu vàng chói khác xa nguyên bản.
Trong khi đó, cũng vì thiếu sự chỉ đạo, tổ chức và giám sát sát sao trong công tác bảo tồn di tích.
Nhiều di tích hiện vật ngày càng bị xuống cấp nghiêm trọng.
Tiêu biểu như nhà bia Thủy Môn Đình ở Lạng Sơn, được giới nghiên cứu ghi nhận là một trong bảy hiện vật.
Tài liệu thư tịch cổ vẫn còn nguyên vẹn, có niên đại từ trước năm 1800.
Trên đó khắc ghi chữ Việt Nam với ý nghĩa như danh xưng của đất nước.
Và tới năm 2015, nhà bia đã được Thủ tướng Chính phủ công nhận là bảo vật quốc gia.
Tuy nhiên, nhiều năm nay di tích đã bị xuống cấp nghiêm trọng, các cột kèo bị mối mọt, mái đình hư hỏng nặng.
Tương tự, di tích Ly Cung Nhà Hồ ở Thanh Hóa được công nhận di tích lịch sử cấp quốc gia năm 1997.
Cụm tháp Hòa Lai ở Ninh Thuận, xây dựng từ thế kỷ thứ 9, được xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia đặc biệt năm 2000.
Đều đang bị thảm cảnh xuống cấp, đối diện trực tiếp với nguy cơ bị lãng quên.
Đã có nhiều ý kiến khác nhau lý giải về tình trạng nêu trên, nhưng tựu chung đều thống nhất quy về vai trò của những người có trách nhiệm.
Mà nổi lên là nhận thức, ý thức trách nhiệm cũng như tri thức và sự hiểu biết về lĩnh vực được xã hội, chính quyền giao trực tiếp phụ trách.
Sâu xa hơn nữa là tình yêu, sự trân trọng đối với các tài sản văn hóa quý báu mà cha ông đã trao truyền.
Như Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Lâm Biền, chuyên gia nghiên cứu văn hóa Việt Nam thẳng thắn chỉ rõ.
Những người tu bổ di tích không hiểu di tích mà họ chỉ làm theo kiểu sửa nhà.
Nhận thức về di tích rất kém.
Có những người tự nhận mình giỏi về tu bổ, nhưng cũng chỉ là tu bổ liều, làm theo cảm tính.
Tôi cho là họ thiếu trách nhiệm, sự yêu quý với di tích kém cũng như ứng xử với di tích thiếu trí tuệ.
Sự thẳng thắn đó có thể làm mếch lòng một số người đang hoạt động trong lĩnh vực này. Tuy nhiên, không thể không nhắc lại.
Bởi các di sản văn hóa nói chung và di sản văn hóa vật thể nói riêng là tài sản vô giá.
Của quốc gia, của dân tộc.
Đó là những tài sản ra đời từ sự kết tinh của trí tuệ, tài năng, công sức.
Đồng thời mang chứa các nét văn hóa đặc sắc của người Việt Nam qua các thời kỳ lịch sử.
Đặc biệt, đó là những di sản độc bản, giá trị tăng lên từ tuổi lịch sử của mỗi di sản.
Dù hậu thế có dụng công tái tạo, chế tác, làm mới như thế nào, sẽ không bao giờ có thể thay thế được.
Theo thời gian.
Vì các nguyên nhân khách quan như tác động của thiên nhiên, bị chiến tranh tàn phá.
Thậm chí do quan niệm của con người trong một thời kỳ lịch sử nhất định.
Các di tích hiện vật này dần bị hư hỏng, xuống cấp, ít được chú ý.
Nếu thật sự trân trọng di sản của cha ông để lại.
Chúng ta cần có biện pháp bảo tồn, tu bổ một cách khoa học, hợp lý để ngăn chặn quá trình xuống cấp của di sản.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia tâm huyết.
Bên cạnh việc nâng cao ý thức.
Và trách nhiệm của người dân, chính quyền địa phương đối với các di sản.
Đã đến lúc các cơ quan chức năng liên quan cần sớm triển khai kiểm kê di sản.
Xây dựng một bản đồ di sản văn hóa lịch sử của cả nước.
Từ đó khảo sát đưa vào danh mục cần bảo vệ khẩn cấp những di sản bị hư hỏng nặng.
Đồng thời trên cơ sở đó lên kế hoạch chi tiết cụ thể.
Tham khảo ý kiến chuyên gia để đưa ra biện pháp bảo dưỡng phục chế hiệu quả.
Những di sản còn tương đối nguyên vẹn.
Cũng cần có biện pháp bảo quản hợp lý, đúng quy định pháp luật.
Tránh làm hư hỏng vì cầu thả, thiếu trách nhiệm, thiếu hiểu biết.
Tuyệt đối tránh tình trạng mạnh ai nấy làm, thiếu tham vấn về khoa học.
Dẫn đến hậu quả là di sản còn bị hủy hoại nhanh hơn.
Bên cạnh đó, các tổ chức cá nhân được giao trách nhiệm bảo quản phục chế di sản.
Phải có đủ trình độ chuyên môn, một số trường hợp phải có chứng nhận đủ điều kiện hành nghề.
Đặc biệt, việc bảo dưỡng phục chế cần tuân thủ các nguyên tắc.
Lưu giữ được giá trị nguyên gốc của di sản.
Nếu có sự can thiệp, phải đủ các điều kiện cần thiết giúp di tích, hiện vật.
Vừa tồn tại như vốn có, vừa thích ứng với đòi hỏi của cuộc sống.
Tuyệt đối tránh can thiệp thô bạo cũng như bổ sung các yếu tố mới.
Dẫn đến làm sai lệch giá trị của di sản.
Cao hơn tất cả, khi tiến hành công việc này, các địa phương, các tổ chức, cá nhân.
Cần ý thức rằng đó là trách nhiệm để giữ gìn và trao lại tài sản quốc gia cho con cháu mai sau.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Trách nhiệm bảo tồn di sản của tác giả Thành Nam.
Bài đăng trong một bình luận phê phán báo Nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.